Số ma túy trên về phân lẻ bán thì bị bắt giữ. Còn Hùng chở Linh đi mua ma túy, khi về Linh cho Hùng ma túy để sử dụng. Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào.